Chương trình giao lưu nghệ thuật Chiều dài biên giới diễn ra tại Hà Nội vào ngày 21 tháng 2 do Đài Tiếng Nói Việt Nam tổ chức.
Đã để lại nhiều ấn tượng đẹp với người tham dự, giúp nối dài tình yêu với Tổ quốc trong mỗi người dân Việt Nam.
Đây là sự kiện thiết thực nhân kỷ niệm 40 năm cuộc chiến đấu bảo vệ biên giới phía Bắc của Tổ quốc.
1979-2019, ôn lại trang sử vẻ vang của dân tộc, nêu cao tình yêu Tổ quốc, lòng yêu chuộng hòa bình, hữu nghị với các nước, nhất là những nước láng giềng.
Bên cạnh đó, chương trình giao lưu cũng làm rõ đóng góp của Đài Tiếng Nói Việt Nam trong những năm tháng ác liệt đó.
Đồng thời tri ân những đóng góp của toàn Đảng, toàn dân, toàn quân, trong đó có đóng góp của các phóng viên.
Biên tập viên, kỹ thuật viên, văn nghệ sĩ, cộng tác viên của đài 40 năm trước.
Tại chương trình, khán giả.
Đã được nghe những câu chuyện xúc động của các nhà báo, ca sĩ, nhạc sĩ kể về cuộc chiến đấu của quân và dân ta bảo vệ biên giới phía Bắc.
Bên cạnh đó, khán giả còn được xem các phóng sự về cuộc chiến đấu bảo vệ biên giới phía Bắc của Tổ quốc.
Được sống trong những giai điệu hào hùng của các bài hát Chiến đấu vì độc lập tự do, Lời tạm biệt lúc lên đường, Hãy cho tôi lên đường.